Thanh niên phải luôn luôn rèn luyện đạo đức cách mạng, đó là lời căn dặn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khi đến dự tại Hội nghị cán bộ Đoàn Thanh niên Lao động Việt Nam toàn miền Bắc diễn ra trong ngày 22 tháng 9 năm 1962.
Đã 58 năm trôi qua, nhưng lời căn dặn đó của người vẫn khẳng định giá trị lịch sử và giá trị thời đại.
Hãy cùng nhìn lại sự kiện này qua tiểu mục Ngày này năm xưa của truyền hình nhân dân.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh luôn coi trọng việc giáo dục đạo đức cho đoàn viên, thanh niên.
Người đặc biệt quan tâm tổ chức bồi dưỡng thế hệ trẻ.
Bởi đó là những mầm non, những chủ nhân trong tương lai đất nước.
Điều đó thể hiện qua việc người chủ trì thành lập đội thiếu niên tiền phong vào ngày 15 tháng 5 năm 1941 tại Cao Bằng.
Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh được thành lập vào ngày 26 tháng 3 năm 1957.
Đảng và Bác đã sáng lập, rèn luyện và bồi dưỡng.
Ngày 22 tháng 9 năm 1962, tại Hà Nội đã diễn ra Hội nghị cán bộ Đoàn Thanh niên Lao động Việt Nam toàn miền Bắc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã có bài nói chuyện thân thiết gần gũi với thanh niên và căn dặn.
Thanh niên phải luôn luôn rèn luyện đạo đức cách mạng.
Người cũng không quên phân tích, chỉ rõ những nội hàm của lời căn dặn đó.
Đạo đức cách mạng có thể tóm tắt trong mấy điểm.
Trung thành với Đảng, Tổ quốc, giai cấp và sự nghiệp cách mạng.
Dũng cảm là không sợ khổ, không sợ khó.
Thực hiện đâu cần thanh niên có, việc khó có thanh niên.
Gian khổ đi trước.
Hưởng thụ sau mọi người.
Khiêm tốn là không tự cho mình là giỏi, không khoe công, không tự phụ. Ý tưởng này cực kỳ sâu sắc, mà Bác cũng vậy. Bác còn chia thanh niên thành là các nhóm thanh niên già và thanh niên trẻ. Thanh niên già tức là các cái bậc tiền bối như bác đấy, là kỳ vọng ở lớp thanh niên trẻ. Và thanh niên trẻ thì còn phải có trách nhiệm dìu dắt các em, các cháu thiếu niên.
Cái lớp măng non của đất nước.
Trong lúc chiến tranh vẫn còn trong giai đoạn gay go, quyết liệt.
Lớp lớp thanh niên, đoàn viên thi đua gắng sức rèn đức, luyện tài cả trong chiến đấu và lao động sản xuất.
Ngày nay, dưới sự lãnh đạo của Đảng, với tinh thần không có việc gì khó, chỉ sợ lòng không bền, đào núi và lấp biển, quyết chí ắt làm nên.
Thanh niên Việt Nam đã phát huy truyền thống, hăng hái, sôi nổi hưởng ứng.
Các cuộc vận động, các phong trào thi đua cùng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Thanh niên thủ đô nói riêng và thanh niên cả nước nói chung thì đều xây dựng, triển khai các cái phong trào hành động cách mạng để làm sao mà tiếp nối được cái truyền thống của các thế hệ cha anh đi trước.
Luôn luôn xung kích trên các lĩnh vực từ khoa công nghệ, học tập, lao động sản.
Và trên mỗi một lĩnh vực công tác và thuộc các cái lĩnh vực của thanh niên thì thanh niên đều cố gắng làm sao có những cái giải pháp, mô hình, công trình, cách làm sáng tạo để làm sao mà nâng cao hiệu quả công việc, nâng cao cái chất xám trong lao động, tiến không vào công nghệ và để là thực sự làm chủ của công nghệ.
Thanh niên Việt Nam đang thể hiện vai trò sung kích trên mọi mặt trận của đời sống xã hội.
Mỗi năm có hàng nghìn thanh niên, sinh viên trên mọi lĩnh vực thi đua lập thành tích.
Cống hiến tài năng cho đất nước. Thanh niên rèn luyện về lý tưởng, đạo đức cách mạng, về trình độ học vấn, chuyên môn, nghề nghiệp, về thể chất, xung kích, đi đầu tham gia phát triển kinh tế, xã hội, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.